Bộ Tư lệnh Hóa học đã khởi động dự án xử lý đất nhiễm chất độc dioxin tại sân bay A So, huyện A Lưới.
Đây là dự án tẩy rửa chất độc da cam đầu tiên sử dụng nguồn ngân sách nhà nước, dự kiến thực hiện trong 2 năm từ năm 2020 đến năm 2025.
Trong chiến tranh, Mỹ đã sử dụng thung lũng A So của huyện A Lưới làm sân bay dã chiến.
Đây cũng là nơi chứa chất độc hóa học, là trạm trung chuyển để không quân Mỹ đi phun giải chất độc ở khu vực miền Trung.
Tỉnh Thừa Thiên Huế nói chung và huyện A Lưới nói riêng là một trong những địa bàn chịu hậu quả nặng nề của chất độc dioxin.
Toàn tỉnh hiện có gần 16.000 người bị nhiễm chất độc da cam dioxin, riêng huyện A Lưới có khoảng 5.000 người.
Nhằm nhanh chóng tiến hành các biện pháp tẩy độc ở sân bay Aso tháng 2 năm 2000.
Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ đề nghị cho phép lập dự án xử lý đất nhiễm da cam dioxin tại sân bay A So A Lưới.
Đến nay, Thủ tướng Chính phủ giao cho Bộ Quốc phòng, trực tiếp là Bộ Tư lệnh Hóa học chủ trì thực hiện dự án, giúp chính quyền nhân dân huyện A Lưới sớm vượt qua khó khăn.